Miền Bắc đang phải chịu ảnh hưởng của đợt rét mạnh nhất kể từ đầu mùa đông đến nay.
Mặc dù ngoài trời rét buốt như vậy, nhưng công việc của những người lao động thì vẫn diễn ra như thường ngày.
Bởi gánh nặng mưu sinh không cho phép họ nghỉ ngơi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thủ đô Hà Nội.
Đêm Hà Nội, những tiếng rao vẫn vang vọng khi thành phố đã lên đèn.
Mặc dù mấy hôm nay trời khá rét, nhưng người bán hàng rong này vẫn chưa nghỉ một ngày nào.
Anh vẫn chăm chỉ đạp xe đi bán hàng, tất cả chỉ vì gánh nặng mưu sinh. Nói chung là ở trên này thì tôi cũng vất vả, nhưng mà thôi thì vì miếng cơm manh áo kiếm cho các con nó học hành, với đồng thu nhập để giúp đỡ gia đình.
Không gian như tĩnh lặng hơn, chỉ có tiếng gió và cảm giác rét buốt thì vẫn có thể cảm nhận rất rõ.
Ai nấy đều tập trung với công việc của mình.
Từ người công nhân vệ sinh.
Đến những người lao động nghèo, dường như họ đã quen với cái lạnh giá của Hà Nội.
Ở đâu đó, thi thoảng lại có những đốm lửa được nhóm lên để xua đi cái rét. Cái này nó cũng khó lắm, bởi vì là cái công việc là bắt buộc là phải đi.
Đêm đông Hà Nội rất lạnh.
Nhưng cuộc sống thì vẫn cứ tiếp diễn.
Người lao động vẫn phải làm.
Vì gia đình, vì những đứa con vẫn phải đến trường.
Và vì
Tương lai tốt đẹp.